Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu các sở ngành cần có kế hoạch chuyển đổi nghề nghiệp.
Cho người dân đang sử dụng xe ba bánh, bốn bánh tự chế để chở hàng trên địa bàn.
Thời gian qua, tại nhiều quận huyện ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện nhiều xe ba bốn bánh tự chế lưu thông.
Khi không đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật.
Thực tế đã có không ít vụ va chạm hoặc tai nạn giao thông liên quan đến những phương tiện này.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo 24 quận huyện khẩn trương rà soát, thống kê số lượng người dân.
Sử dụng xe ba bốn bánh tự chế để chở hàng ở các khu vực, tìm hiểu hoàn cảnh gia đình từng người.
Để đề xuất hướng hỗ trợ cho người dân tìm công việc khác ổn định cuộc sống.
Sở Giao thông Vận tải sớm đưa ra đánh giá tác động của các loại xe tự chế ba bốn bánh.
Đến tình hình giao thông thành phố hiện nay, như xác định chất lượng, mức độ đáp ứng an toàn giao thông.
Ảnh hưởng đến môi trường, làm căn cứ đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố hình thức xử lý các xe này.
Bảo đảm yêu cầu về an toàn giao thông.